các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tình với tỉnh về việc tạm dừng tiêm lô vaccine có liên quan đến sự cố tiêm chủng và lấy mẫu gửi ra.
Viện Kiểm định Vaccine và Sinh phẩm Y tế để kiểm định.
Về công tác điều trị cho các bệnh nhân sau sự cố tiêm chủng, ông Sơn cũng yêu cầu.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa và Bệnh viện Đa khoa huyện Nông Cống cần phải tiếp tục.
Điều trị tốt nhất, theo dõi sát sao sức khỏe của người bệnh.
Tiếp tục thông tin có liên quan đến COVID-19, dịch bệnh trong cả nước đang có dấu hiệu.
Quay trở lại trên một số tỉnh thành phố, đội ngũ các y bác sĩ, y tá đang làm việc.
Ngày đêm để cứu chữa bệnh nhân mắc COVID-19, đồng nghĩa với việc các bác sĩ cũng phải tiếp xúc.
Với người bệnh và không tránh khỏi lây nhiễm.
Theo thông tin mới nhất mà chúng tôi vừa nhận được, tại Nghệ An có trường hợp 9 người.
Trong gia đình bác sĩ có vợ chồng làm bác sĩ nhiễm COVID-19.
Tại Nghệ An, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nghệ An đã công bố hai ca nhiễm cộng đồng.
Chưa rõ nguồn lây tại khối Xuân Nam, phường Hưng Dũng, thành phố Vinh là một cặp vợ chồng.
Làm bác sĩ của một bệnh viện trên địa bàn.
Cụ thể, hai bệnh nhân TLT sinh năm 1983 và chồng là PDT sinh năm 1979 được lấy mẫu xét nghiệm.
Định kỳ vào ngày 25 tháng 11 và cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Sau khi phát hiện hai ca nhiễm này, cơ quan chức năng đã lập tức truy vết lấy mẫu xét nghiệm.
Những người thân trong gia đình và phát hiện thêm 7 người khác trong gia đình.
Bao gồm bố mẹ, anh trai.
Hai con và hai cháu đều dương tính với SARS-CoV-2.
Dịch bệnh tại các tỉnh miền Tây hiện đang rất nóng.
Trong ngày, Cần Thơ ghi nhận thêm hơn 1.000 ca COVID-19.
Các tỉnh lân cận như Đồng Tháp, Sóc Trăng, Bạc Liêu, Vĩnh Long đều ghi nhận ca mắc và ca cộng đồng cao.
Cần Thơ ghi nhận 1.067 ca nhiễm SARS-CoV-2 mới, trong đó có 94 ca xét nghiệm cộng đồng.
185 ca xét nghiệm tại cơ sở y tế, 46 ca trong khu cách ly, 53 ca trong khu phong tỏa.
Và 689 ca cách ly tại nhà.
Số ca mắc COVID-19 ở Cần Thơ từ ngày 8 tháng 7 đến nay là 22.398 ca, đã điều trị khỏi 10.900.
Trong ngày, địa phương đã có 2 ca tử vong, nâng số ca tử vong lên.
Hiện Cần Thơ đang có 7.767 f triệu chứng nhẹ cách ly điều trị tại nhà.
Và có 7.723 F1 đang cách ly y tế tại nhà.
Đồng Tháp ghi nhận 601 ca mắc covid mười chín.
Mới, trong đó có 225 ca.
Cộng đồng. Tổng số ca mắc cộng dồn là 19.675 ca.
Số bệnh nhân covid mười chín đang điều trị là sáu.
Trong ngày tử vong 3 ca, nâng số ca tử vong lên 257 ca.
Tiếp đến là Sóc Trăng có 588 ca mắc covid mười chín.
Trong đó số ca nhiễm qua truy vết sàng lọc có 388 ca cộng đồng.
Tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay, toàn tỉnh Sóc Trăng đã có 14.942 ca mắc covid mười chín.
Đã chữa khỏi 9 944 ca, số trường hợp tử vong trong ngày là 4 ca, nâng tổng số lên 95 ca.
Bạc Liêu có 566 ca có kết quả RT PCR khẳng định dương tính với virus sars cov hai.
Trong đó có 232 ca cộng đồng và có 163 ca dưới mười tám tuổi.
Tổng số ca mắc cộng dồn 11.812, tổng số ca đã điều trị khỏi 7.045.
Số ca tử vong trong ngày là 3, nâng tổng số ca tử vong lên 104.
Hiện nay tỉnh Hải Dương đã xuất hiện các ca F0 nằm rải rác ở cả 12 trên 12 huyện, thành phố.
Tỉnh này đã cho F1 tự cách ly tại nhà.
Trường hợp quá tải có thể sẽ cho F điều trị tại nhà nếu đủ điều kiện.
Trong ngày 26 tháng 11, tỉnh Hải Dương đã ghi nhận 8 trường hợp dương tính với SARS cov hai.
Các ca bệnh nói trên nằm rải rác ở 12 trên 12 huyện, thành phố của tỉnh Hải Dương.
Trong đó địa phương có số ca mắc nhiều nhất là huyện Ninh Giang với 209 ca.
Về công tác phòng dịch, trao đổi với phóng viên Dân Trí, ông Nguyễn Minh Hùng, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Hải Dương cho biết.
Hiện nay, tỉnh Hải Dương đang thực hiện chống dịch theo nghị quyết 128 của chính phủ, vừa chống dịch vừa phát triển kinh tế xã hội.
Chính vì vậy, chiến lược chống dịch của tỉnh Hải Dương cũng đã được điều chỉnh theo chủ trương chung của chính phủ.
Hiện nay phương châm chống dịch của chúng tôi là lấy xã phường làm nơi để kiểm soát dịch bệnh và xử lý các ca bệnh mới.
Đặc biệt những ca bệnh từ các nơi khác xâm nhập về.
Khi phát hiện, chúng tôi xử lý nhanh để hạn chế tối đa lây lan ra cộng đồng, ông Hùng nói.
Về điều trị các ca bệnh F, ông Hùng cho biết, tỉnh thực hiện theo phương châm 4 tại chỗ và cũng được điều chỉnh cho phù hợp với tình hình hiện nay.
Tại tỉnh Hải Dương, số ca f không có triệu chứng chiếm tỷ lệ lớn trên 80.
Do đó, tỉnh này đã phân cấp, phân quyền cho các huyện, thành phố tiếp nhận các ca f và điều trị.
Đối với các trường hợp bệnh nặng thì sẽ được chuyển lên tuyến tỉnh để tiếp tục điều trị.
Israel là quốc gia tiếp theo ghi nhận ca mắc biến chủng B.1.1.529 mới, giữa lúc các nước vẫn đang nỗ lực giải mã chủng virus này.
Bộ Y tế Israel hôm nay 26 tháng 11 cho biết, nước này ghi nhận trường hợp đầu tiên nhiễm biến chủng B.1.
Bệnh nhân được xác định đã trở về từ Malawi.
Theo Bộ Y tế Israel, hai người khác bị nghi nhiễm biến chủng mới và đang chờ kết quả xét nghiệm cuối cùng.
Hai trường hợp này cũng từ nước ngoài về Israel và đang được cách ly.
cả ba trường hợp trên
Cả ba trường hợp trên đều đã được tiêm vaccine covid mười chín.
Thông tin chi tiết về việc tiêm chủng của họ hiện vẫn đang được xác minh.
Chính phủ Israel ngày 25 tháng 11 thông báo cấm công dân nước này tới các quốc gia miền Nam châu Phi.
Và cấm người từ khu vực này nhập cảnh vào Israel do lo ngại biến chủng mới.
Biến chủng B11529 lần đầu tiên được phát hiện ở Botswana vào ngày 11 tháng 11.
Nơi có 3 ca nhiễm đã được giải trình tự gen.
Sau đó, 6 ca nhiễm khác được ghi nhận ở Nam Phi.
Và một ca nhiễm ở Hồng Kông là du khách trở về từ Nam Phi.
Các nhà chức trách Anh ngày 25 tháng 11 đã gọi B11529 là biến chủng tồi tệ nhất.
Với 32 đột biến, B.1.1.529 được phát hiện là biến chủng nhiều đột biến nhất từ trước đến nay của virus SARS-CoV-2.
Bộ trưởng Y tế Nam Phi Joe Phaahla cho biết, biến chủng mới là mối lo ngại nghiêm trọng.
Và là nguyên nhân khiến cho số ca mắc covid mười chín hàng ngày tăng theo cấp số nhân.
Biến nó trở thành một mối đe dọa lớn.
Thủ tướng Israel Naftali Bennett ngày hôm nay tuyên bố Israel đang ở trong ngưỡng tình trạng khẩn cấp.
Sau khi phát hiện ca mắc biến chủng B11529 đầu tiên.
Theo Thủ tướng Bennett, biến chủng mới dễ lây lan hơn với tốc độ nhanh hơn nhiều so với Delta.
Chủng virus vượt trội nhất hiện nay.
Ông cho biết, các nhà chức trách Israel đang theo dõi dữ liệu từ Nam Phi để tìm hiểu thêm về biến chủng mới.
Bao gồm việc liệu biến chủng này có kháng các loại vaccine hiện có hay không.
Thủ tướng Bennett cũng chỉ đạo xem xét việc dừng các chuyến bay từ các quốc gia nằm trong danh sách cấm đến Israel.
Và ngược lại, hoặc thực hiện một kế hoạch khác để ngăn chặn biến chủng mới lây lan sang Israel.
Đối mặt với biến chủng mới, Bộ trưởng Y tế Nam Phi Joe Phaahla vào ngày 25 tháng 11 thông báo.
Biến thể mới được phát hiện tại quốc gia này đang gây lo ngại do lượng đột biến cao bất thường cùng với khả năng lây lan nhanh chóng.
Các nhà khoa học ở Nam Phi đang làm việc để xác định tỷ lệ ca nhiễm gây ra.
Bởi biến thể mới. Hiện được đặt tên là B.1.1.529, biến thể này cũng đã được phát hiện tại Botswana và Hồng Kông của Trung Quốc.
Chuyên gia Tulio de Oliveira của mạng lưới giám sát gen ở Nam Phi cho biết.
Biến thể mới có rất nhiều đột biến, trong đó có hơn 30 đột biến ở gai protein ảnh hưởng khả năng lây nhiễm.
Chúng tôi có thể thấy đây là một biến thể có tiềm năng lây nhiễm rất nhanh.
Trong vài ngày hoặc vài tuần tới, hệ thống y tế Nam Phi có thể đối mặt với sức ép gia tăng, ông De Oliveira khẳng định.
Cũng theo ông, tin tốt đó là B11529 có thể được phát hiện bằng xét nghiệm PCR.
Biến thể này lây lan ở nhiều người trẻ tuổi.
Trong bối cảnh số ca nhiễm mới tăng nhanh, các nhà khoa học đã nghiên cứu trình tự gen và phát hiện B.1.
Viện Quốc gia về các bệnh truyền nhiễm Nam Phi NICD cho biết.
Quốc gia này đã ghi nhận 22 ca nhiễm có liên quan đến B11529 sau quá trình giải trình tự gen.
Đây rõ ràng là một biến thể mà chúng ta phải thật cẩn trọng.
Biến thể này có nhiều đột biến gai ở protein, có thể ảnh hưởng đến khả năng lây nhiễm và phản ứng miễn dịch.
Chuyên gia Ravindra Gupta của trường đại học Cambridge, Anh cảnh báo.
Theo ông Gupta, giới khoa học Nam Phi cần có thời gian để xác định liệu B.1.1.529 có thực sự là nguyên nhân.
Khiến cho số ca nhiễm mới tăng nhanh bất thường hay không.
Ông Gupta khẳng định khả năng cao là như vậy.
Tiếp đó, dưới sự xuất hiện của biến chủng mới phát hiện gần đây, chính.
Người dân tiêm vaccine ngừa COVID-19 trong bối cảnh một biến thể mới của virus SARS-CoV-2.
Được phát hiện ở nước này và được coi là nguy hiểm nhất chưa được xác định.
Thông báo từ phủ tổng thống nhấn mạnh, chính phủ kêu gọi người dân Nam Phi.
Duy trì cảnh giác phòng chống đại dịch COVID-19 và góp sức tự bảo vệ bản thân và cộng đồng.
Bằng cách tiêm vaccine, trong khi các nhà khoa học đang nghiên cứu một biến thể virus mới.
Được xác định là B1.
Trước đó một ngày, các nhà khoa học Vương quốc Anh thông báo đã phát hiện biến thể.
B11529 với nhiều đột biến hơn tất cả các biến thể trước đây.
Điều này đồng nghĩa nó có thể cản trở phản ứng miễn dịch của cơ thể và lây lan dễ dàng hơn.
Cùng ngày, Viện Nghiên cứu các bệnh truyền nhiễm quốc gia Nam Phi cũng xác nhận rằng.
Biến thể mới này đã được phát hiện ở 22 bệnh nhân COVID-19.
Israel và Hồng Kông, Trung Quốc cũng báo cáo đã ghi nhận trường hợp nhiễm biến thể mới.
Trưởng nhóm kỹ thuật nghiên cứu dịch bệnh COVID-19 và là người đứng đầu đơn vị.
Bệnh truyền nhiễm và bệnh động vật mới.
Nổi của Tổ chức Y tế Thế giới WHO, bà Maria Van Kerkhove cho biết.
WHO đang nghiên cứu về biến thể B.1.1.529 cũng như những tác động có thể.
Của các đột biến của nó đối với vaccine ngừa COVID-19 hiện nay.
WHO đã triệu tập một cuộc họp khẩn trong ngày 26 tháng 11 để thảo luận về cách ngăn chặn.
Sự lây lan nhanh chóng của biến thể mới này.
Biến chủng mới Nam Phi đã được Tổ chức Y tế Thế giới WHO xếp vào danh sách đáng lo ngại.
Với khả năng kháng vaccine.
Trước tình trạng đó, BioNTech và một số nơi khác cũng đang bắt đầu điều chỉnh vaccine.
Trong thời gian sớm nhất với mong muốn có thể xử lý được biến chủng này.
BioNTech, đối tác phát triển vaccine COVID-19 với Pfizer, cho biết họ có thể cập nhật vaccine.
Trong 6 tuần nếu biến thể mới Nam Phi tránh được hệ miễn dịch.
BioNTech bổ sung rằng họ đang kiểm tra xem liệu vaccine COVID-19 mà công ty hợp tác phát triển.
Với hãng dược phẩm Mỹ Pfizer có hiệu quả với biến thể Nam Phi.
B11529 hay không. Kết luận dự kiến được đưa ra trong vòng 2 tuần.
Biến thể mới có tới 32 đột biến trong protein gai, dẫn đến nguy cơ ảnh hưởng đến khả năng nhiễm.
Và tốc độ lây lan của virus, cũng như khiến cho tế bào miễn dịch khó tấn công mầm bệnh hơn.
Hãng dược phẩm Mỹ Moderna cho biết họ cũng đang thử nghiệm ba ứng viên vaccine tăng cường.
Với mục tiêu phát triển loại vaccine tăng cường mới dành riêng cho chủng mới Nam Phi.
Stephen Bancel, giám đốc điều hành của Moderna.
Cho hay, ngay từ đầu chúng tôi đã nói rằng trong lúc tìm cách đánh bại đại dịch.
Chúng ta bắt buộc phải chủ động khi virus tiến hóa.
Các đột biến trong biến chủng Omicron đang gây lo ngại.
Chúng tôi đang hành động nhanh nhất có thể để thực hiện chiến lược xử lý biến chủng này.
Hãng Johnson Johnson cũng xác nhận đang thử nghiệm hiệu quả vaccine COVID-19 của họ.
Trước biến chủng mới để đánh giá liệu có cần cập nhật vaccine hay không.
Trong khi đó, hãng AstraZeneca đang tiến hành nghiên cứu tại Botswana.
Và Eswatini, các nước phía nam của châu Phi đã phát hiện chủng mới Nam Phi.
Nhằm thu thập dữ liệu thực tế về hiệu quả của vaccine AstraZeneca trước biến chủng mới này.
Nỗi lo ngại biến chủng mới đã thúc đẩy hàng loạt quốc gia áp hạn chế đi lại.
Đối với các nước phía Nam châu Phi.
Tuy nhiên, Bộ Y tế Nam Phi gọi động thái gấp rút áp đặt các lệnh cấm đi lại là quá hà khắc.
Thưa quý vị, trên đây là bản tin COVID-19 mới nhất mà chúng tôi vừa cập nhật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.